Ngày mười tháng 8, Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng đã khởi tố vụ án để điều tra làm rõ hành vi.
Vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công trình xây dựng cây xăng.
Ở xã Bắc Sơn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, làm cho 7 người bị thương và một người tử vong.
Trước đó vào tối ngày 8 tháng 8, khi các công nhân đang đổ bê tông phần mái công trình xây dựng cây xăng.
Của công ty cổ phần thương mại Minh Tân thì bất ngờ giàn giáo bị sập.
Vụ tai nạn khiến anh Vũ Anh Thêm, 23 tuổi, ngụ số 3, ngõ 81 Tổ Do Nha, phường Quán Toan.
Quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng tử vong và 7 người khác bị thương phải vào bệnh viện điều trị.
Theo Ủy ban nhân dân huyện An Dương, chủ đầu tư công trình là công ty cổ phần thương mại Minh Tân.
Có nhiều sai phạm trong quá trình xây dựng công trình trên.
Để xảy ra vụ tai nạn trên, UBND huyện An Dương đã yêu cầu công ty cổ phần thương mại Minh Tân.
Phải bồi thường thiệt hại cho người lao động gặp tai nạn trong vụ sập giàn giáo.